Trong không khí những ngày đầu xuân năm mới, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ ra quân hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi 2019.
Buổi lễ ra quân được tổ chức tại tiểu khu 74, xóm Kẽm, xã Lâm Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu tại lễ ra quân, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, ngay từ khi mới về nước, lãnh đạo cách mạng, trong bài.
Năm mới công việc mới, viết cho báo Việt Nam độc lập số 114, ngày 1 tháng 1 năm 1900.
Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã sớm nhận thấy tính tất yếu, muốn ăn quả thì phải trồng cây.
Và người luôn nhắc nhở Đảng, Chính phủ phải có chính sách đúng đắn, động viên bà con nông dân tích cực khai khẩn đất hoang, khôi phục diện tích và phát triển cây công nghiệp, khai thác gỗ đi đôi với tu bổ và bảo vệ rừng, chú ý trồng cây gây rừng ven biển, tích cực phòng chống thiên tai, hạn hán, bão tố, úng lụt. Với tầm nhìn.

Phát triển cây xanh để phong cảnh ngày.

Đó là mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân. 60.
Năm qua, từ lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đăng trong bài viết Tết trồng cây trên báo Nhân dân ngày 28 tháng 11 năm 1959.
Tết trồng cây mỗi dịp đầu xuân mới đã trở thành truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Được các thế hệ kế thừa, phát huy và trở thành việc làm thiết thực.
Để thực hiện có hiệu quả kế hoạch Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý.
Tỉnh Hòa Bình cần tập trung làm tốt công tác quy hoạch.
Trong đó cần xác định rõ các khu vực cần bảo vệ nghiêm ngặt diện tích đất rừng.
Bảo vệ đa dạng sinh học, bảo vệ nguồn sinh thủy.
Đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục sâu rộng tới quần chúng nhân dân về ý nghĩa, mục đích của Tết trồng cây.
Tăng cường các nguồn lực xã hội hóa từ các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp.
Trong việc thực hiện các chương trình trồng cây xanh theo quan điểm.
Trách nhiệm chung, lợi ích chung, đồng hành cùng phát triển.
Từng cấp, từng ngành, từng tổ chức doanh nghiệp cần xác định phương châm bảo vệ môi trường.
Chính là đầu tư cho sự phát triển, quyết liệt thực hiện hành động bảo vệ môi trường.
Để giữ vững thành quả phát triển và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Tăng cường công tác vận động, truyền thông, nâng cao nhận thức cộng đồng.
Để mỗi doanh nghiệp, mỗi người dân thấy rõ bảo vệ môi trường.
Trồng cây gây rừng không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là quyền lợi để tạo dựng môi trường sống của chúng ta ngày càng tốt hơn.
Làm tốt điều này là làm tốt lời dạy của Bác Hồ.
Vừa góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao thu nhập.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Vừa giữ gìn môi trường sống cho chúng ta hôm nay và muôn đời cho con cháu của chúng ta sau này.
Ngay sau bài phát biểu, Chủ tịch Quốc hội đã đánh chiêng phát động.
Lễ ra quân hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi 2019.
Cũng tại lễ ra quân, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng 30 phần quà.
Cho các hộ gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu tham dự.
Đã trồng hơn 200 cây dổi, hơn 2.000 cây keo và nhiều loại cây trồng lâu năm khác.
Tại tiểu khu 74, khánh thành rừng cây lưu niệm, Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ, Xuân Kỷ Hợi.